Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có cuộc hội kiến với toàn quyền Australia Peter Cosgrove.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội Việt Nam ủng hộ việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Tạo khuôn khổ quan trọng mới, đưa hợp tác trên các lĩnh vực đi vào chiều sâu và thực chất hơn.
Ngay sau chuyến thăm Australia năm 2017, Chủ tịch Quốc hội đã chỉ đạo Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Việt Nam.
Chuyển các thông tin đề nghị chính phủ, các bộ, ngành liên quan tích cực triển khai các thỏa thuận hợp tác đã ký kết giữa hai nước.
Nhất là các lĩnh vực về hợp tác đào tạo, nông nghiệp, giao thông vận tải, khai khoáng và an ninh quốc phòng.
Về phần mình, ngài toàn quyền Australia Peter Cosgrove bày tỏ vui mừng nhận thấy hai nước đang xây dựng và thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược.
Mở ra trang mới trong quan hệ song phương, đồng thời mong muốn được chứng kiến nhiều hơn nữa các hoạt động giao thương giữa hai nước. Cho rằng.
Kim ngạch thương mại song phương đạt gần 6,5 tỷ đô la Mỹ năm 2017 vẫn chưa tương xứng với tiềm năng sẵn có của hai nước.
Ngài Toàn quyền hy vọng Australia và Việt Nam có nhiều điểm thuận lợi để có thể đưa kim ngạch thương mại song phương lên cao hơn mức như hiện nay.
Ngài toàn quyền Peter Cosgrove cũng đánh giá cao những sinh viên Việt Nam về sự thông minh và chăm học.
Ngài toàn quyền mong muốn sẽ có thêm nhiều hơn nữa sinh viên Việt Nam sang Australia học tập.